Thưa quý vị, không ít những vụ tai nạn giao thông thương tâm đã xảy ra xuất phát từ lỗi mở cửa xe mà không chú ý quan sát của những người ngồi trong xe.
Truyền thông báo chí đưa tin rất nhiều, cảnh báo nhiều, nội dung này cũng được hướng dẫn trong lúc học lái xe, nhưng trên thực tế, lỗi này vẫn thường xuyên xảy ra.
Mời quý vị cùng xem phản ánh của chúng tôi ngay sau đây.
Hình ảnh được camera an ninh của một hộ dân ven đường ghi lại cho thấy tuyến đường khá đông xe lưu thông.
Một lái xe ô tô đang đỗ ở lề đường bất ngờ mở cửa xe. Đúng lúc đó, hai cháu học sinh trên một chiếc xe máy đi đến.
Vướng vào cửa xe, cả hai học sinh bị hất văng xuống đường. May mắn là chiếc ô tô lưu thông phía sau kịp xử lý, đánh lái để tránh đâm phải cả người và xe máy đang nằm giữa đường nên hậu quả không quá nghiêm trọng.
Tuy nhiên, tình huống thật sự là lời cảnh báo với mỗi lái xe. Sự chủ quan bất cần khi mở cửa xe luôn dẫn đến nguy hiểm cho những người đi đường khác.
Trước khi mở cửa xe, cần phải chú ý quan sát, điều mà có lẽ nói mãi cũng không bao giờ là thừa.
Bởi nhiều khi quanh năm suốt tháng cẩn thận không sao, một lần lơ đãng mở cửa không nhìn thôi cũng có thể thành tai họa.